Đã có hai người Việt Nam có liên quan tới ổ dịch Itaewon ở thủ đô Seoul của Hàn Quốc mắc COVID-19.
Cơ quan y tế tỉnh Gyeonggi ngày hôm nay cho biết họ vừa xác nhận thêm một nam giới 43 tuổi quốc tịch Việt Nam mắc COVID-19.
Bệnh nhân này là đồng nghiệp của bệnh nhân 32 tuổi đã đến một quán bar ở khu Itaewon vào ngày 1 tháng 5.
Theo điều tra của cơ quan chức năng, hiện đã có 10 người tiếp xúc với hai bệnh nhân này, bao gồm gia đình, đồng nghiệp.
Trong đó 4 người đã có kết quả âm tính với COVID-19, 6 người còn lại vẫn đang chờ kết quả xét nghiệm.